Trong khuôn khổ lễ hội Óc Om Bóc, trước đó Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức hội thi thả đèn nước lôi protip và phục dựng ghe cà hâu.
Hội thi diễn ra trong 2 đêm, thu hút đông đảo người dân và du khách đến xem.
Lễ Lôi Protip là lễ theo truyền thuyết Phật giáo, mang ý nghĩa Đức Phật hạ giới, độ trì chúng sinh và người dân được mùa, tạ ơn thần mặt đất và thần nước.
Bên cạnh các đèn nước, năm nay các chùa đã phục dựng ghe ca hâu, ghe ngo đi thi đấu phải có một chiếc cà hâu đi kèm.
Đây là chiếc ghe dành cho các vị chức sắc tôn giáo, người uy tín ngồi chỉ đạo các đội ghe ngo.
Ghe được trang trí đẹp, những hoa văn được khắc rất tinh xảo, kết hợp đèn và đội nhạc ngũ âm làm cho đêm hội càng thêm sinh động, lung linh huyền ảo.